Thưa quý vị, mưa lũ kéo dài liên tục từ chiều tối ngày 22 tháng 10 cho đến trưa ngày 23 tháng 10.
Đã khiến cho nước lũ dâng cao gây ngập sâu trên tuyến quốc lộ 1A.
Khiến cho nhiều tỉnh miền Trung bị ngập trong diện rộng.
Đáng chú ý tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, nước lũ dâng cao cô lập hoàn toàn hơn 260 hộ dân.
Với hơn 1.000 nhân khẩu của thôn Lệ Bắc.
Thành phố Tam Kỳ vào chiều tối ngày 23 tháng 10, chính quyền đã phải di rời 340 hộ dân.
Với gần 1.000 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Mưa lớn tại tỉnh Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế cũng đã gây ngập úng, ngập lụt cục bộ tại nhiều tuyến đường.